Bình đã liên tiếp thực hiện 3 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với các thủ đoạn khác nhau nhưng đều liên quan đến hình thức vận chuyển hàng qua công ty giao nhận.
Trong đó vụ việc xảy ra khi bị phát hiện, Bình đã lừa đảo chiếm đoạt cùng lúc 40 đơn hàng, gồm điện thoại di động, các loại phụ kiện với tổng số tiền lên tới 500 triệu đồng.
Ngoài những vụ việc trên, đối tượng Bình cùng với đối tượng Suông Sô Phan cũng đã thực hiện một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác. Cảm ơn. Chị có phải trả phí gì không em? À, cái này chị gửi trước cho em 5 triệu được không? Chờ chị chút nhé. Vâng ạ. Quá trình chuyển đến địa điểm đó thì đối tượng đã lợi dụng cái việc là biết được cái mật khẩu và cái tài khoản của.
Thì khi đó thì bên công ty bên bên trong thương mại điện tử và bên công ty vận chuyển là xác nhận là đã nhận được tiền rồi. Đấy, đối tượng đã lợi dụng việc đấy thì lại chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng.
Với thủ đoạn tinh vi hơn, bốn đối tượng gồm 3 người Trung Quốc và một người Việt Nam đã cùng nhau thực hiện vụ chiếm đoạt 300.000 đô từ thông tin trên thẻ thanh toán của khách hàng.
Bốn đối tượng bị bắt gồm Ngũ Vịnh Giang, sinh năm 1990.
Trương Hỏa Sinh, sinh năm 1988, La Kiếm Bình, sinh năm 1977, cùng ở tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Và Vũ Hồng Hải sinh năm 1984 ở phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Qua đấu tranh, Ngũ Vịnh Giang khai nhận, trước đó khoảng 2 tháng, đối tượng tình cờ quen biết một người đàn ông tên Dương Đức, hiện chưa rõ thông tin thông qua mạng xã.
sau khi trở nên thân thiết dương đức cho biết là đối tượng đã bị bắt gồm một người đàn ông tên dương đức
Cho Ngũ Vịnh Giang biết hiện nắm giữ nhiều thông tin tài khoản thanh toán của khách hàng và rủ Ngũ Vịnh Giang làm giả thẻ thanh toán rồi chuyển vào tài khoản đăng ký, dùng máy POS, một công cụ hỗ trợ thẻ ATM thanh toán tiền hóa đơn dịch vụ hàng hóa để rút chiếm đoạt tiền.
Tôi nhập cảnh vào Hà Nội, Việt Nam vào ngày 22 tháng 12 năm 2019.
Sau đó A Đông đã thu xếp chỉ đạo chúng tôi đến quán cà phê ở Hạ Long để làm thẻ giả. Sau đó dùng thẻ giả để rút tiền thông qua máy POS, cụ thể là tiền từ tài khoản khác chuyển đến tài khoản máy POS. Sau đó họ, tức là A Đông, sẽ rút tiền ra.
Đối với những cá nhân mà có các cái thẻ thanh toán quốc tế như thẻ Visa, thẻ Mastercard thì phải nâng cao tính bảo mật, không cung cấp thông tin.
Về thẻ và các cái số bảo mật, dãy số bảo mật của thẻ cho những người không có liên quan, cho các tổ chức không liên quan và đặc biệt là không cung cấp lên các cái trang web mà không có uy tín, hạn chế cái việc mua sắm online sử dụng các cái thẻ thanh toán quốc tế đó.
Bởi vì khi mình cung cấp như thế thì sẽ rất dễ bị các đối tượng ăn cắp các cái thông tin đó và sẽ làm giả các cái thẻ thanh toán đó.
Trước sự gia tăng và diễn biến phức tạp về tội phạm sử dụng công nghệ cao để lừa đảo, cơ quan công an khuyến khích người dân cần thận trọng khi kết bạn, chia sẻ thông tin, giao dịch thương mại trên Internet.
Chỉ tính riêng tại Nghệ An, trong năm 2019, tỉnh này đã xảy ra 40 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản, gây thiệt hại gần 11 tỷ đồng.
Có nhiều ổ nhóm hoạt động trong một thời gian dài, lừa đảo số tiền hàng tỷ đồng mới bị phát hiện bắt giữ.
Trong khi đó, công tác đấu tranh vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Do phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng vô cùng tinh vi, phạm vi hoạt động lại mang tính ẩn danh cao.
Tất cả giao dịch hoạt động lừa đảo diễn ra trên thế giới ảo.
Trong khi một bộ phận người bị hại với tâm lý e ngại xấu hổ nên không khai báo. Cái nhóm tuổi của đối tượng phạm tội này thì hầu như là không có.
Công ăn việc làm, rất là muốn ăn chơi rồi đua đòi, không chịu lao động. Các đối tượng lừa đảo chắc chắn sẽ phải nghiên cứu rất là kỹ cái thông tin của bị hại.
Chúng sẽ nắm được các cái thông tin công khai của người dùng này.
Nắm được là cái thậm chí quy luật sinh hoạt như thế nào này, những người thân của họ như thế nào.
Qua đó là họ nắm được rất là nhiều cái thông tin để có thể phục vụ cho việc lừa đảo.

Có thể thấy lợi dụng sự ưa chuộng của khách hàng trong việc mua sắm hàng hóa qua mạng Internet.
Các đối tượng xấu đã biến thương mại điện tử trở thành mảnh đất màu mỡ để bẫy người tiêu dùng và cả doanh nghiệp.
Dưới nhiều hình thức khác nhau nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần nâng cao cảnh giác khi tham gia mua bán trực tuyến.
Chỉ nên tham gia vào các sàn giao dịch, website bán hàng uy tín để đảm bảo quyền lợi cho người mua.
Hỗ trợ người dùng khi có sự cố xảy ra, đồng thời kiểm tra độ xác thực về thông tin.
Công ty, người bán hàng trực tuyến.
Đối với cá nhân bán hàng trên mạng xã hội, ngoài địa chỉ ảo trên mạng Internet.
Cần có cửa hàng hoặc trụ sở chính thức để liên lạc khi cần thiết.